Qua tin báo của người dân, đoàn kiểm tra liên ngành tỉnh Bạc Liêu kiểm tra một cơ sở giết mổ heo trên địa bàn phường Láng Tròn, thị xã Giá Rai, bắt quả tang một số đối tượng đang thực hiện hành vi bơm nước vào heo để trục lợi.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng bắt quả tang Trịnh Vinh Thành, 35 tuổi, ngụ xã Long Điền Đông A, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu đang thực hiện hành vi bơm nước vào hàng trăm con heo trước khi giết mổ nhằm làm tăng trọng lượng, thu lời bất chính.
Đoàn kiểm tra đã tiến hành lập biên bản tịch thu toàn bộ những tang vật có liên quan và xử lý theo quy định của pháp luật.